Tin chính. Tiếp tục tăng cường phối hợp giữa Bộ Công an và các cơ quan thông tấn báo chí.
Tập trung hoàn thành việc xây dựng trụ sở công an xã thị trấn nhằm đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thưa quý vị và các bạn, sau hơn 2 ngày chất vấn tại nghị trường kỳ họp thứ 5 của Quốc hội.
Nhiều vấn đề nóng của đời sống kinh tế xã hội đã được các đại biểu chất vấn.
Bốn vị bộ trưởng, trưởng ngành và Phó Thủ tướng Chính phủ.
Nhiều đại biểu cho rằng phiên chất vấn đã đạt được những kết quả tích cực và đáp ứng kỳ vọng mong mỏi của cử tri.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Sau 2,5 ngày làm việc, cùng với 4 thành viên chính phủ chịu trách nhiệm trả lời chính.
Là Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ trưởng Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc, Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, các phó thủ tướng Chính phủ, các tư lệnh ngành khác.
Cũng đã tham gia giải trình và trả lời chất vấn tại Quốc hội.
Tại kỳ họp này có 454 lượt đại biểu Quốc hội đăng ký tham gia chất vấn.
một trăm mười hai lượt đại biểu quốc hội đã thực hiện quyền chất vấn
Có 49 lượt đại biểu Quốc hội đã tiến hành tranh luận để làm rõ hơn những vấn đề mà đại biểu quan tâm.
Ở góc độ của đại biểu Quốc hội thì tôi thấy các cái phiên chất vấn rất là sôi nổi.
Việc đặt câu hỏi có trọng tâm trọng điểm, ngắn gọn, đảm bảo yêu cầu theo quy định.
Về thời gian và nội dung.
Về trả lời thì cũng được quan tâm của các bộ trưởng và chủ nhiệm Ủy ban dân tộc.
Là trả lời cũng đúng vào nội dung của vấn đề.
Tuy nhiên thì các cái nội dung nhận được sự tranh luận nhiều.
Ở Bộ Lao động Thương binh Xã hội và Bộ Giao thông Vận tải.
Bởi vì là những nội dung này do cái yếu tố kỹ thuật của các phần trả lời.
Cũng như là về lộ trình giải quyết vấn đề.
thì chưa được trả lời
Chưa được cụ thể cho nên là các cái đại biểu tranh luận cũng khá là nhiều.
Là đồng chí chủ tịch đã điều hành một cách rất linh hoạt.
Hướng các đại biểu Quốc hội vào những vấn đề rất bức xúc hiện nay.
Từ việc đặt câu hỏi cũng như các cái kiến nghị, các giải pháp.
Để đưa ra những cái vấn đề nó phù hợp với đất nước, với từng ngành, từng lĩnh vực.
Một điều quan trọng là lần này là đại biểu Quốc hội.
Đã lựa chọn những lĩnh vực.
Rất là khó, lĩnh vực mà trước giờ ít người trả chất vấn.
Ví dụ tôi là những lĩnh vực khoa học và công nghệ.
Có hai vị bộ trưởng khác mà làm tôi cũng rất là ngỡ ngàng.
Vị bộ trưởng thứ nhất là Hầu A Lềnh.
Bộ trưởng chủ nhiệm là Ủy ban dân tộc.
Phải nói là bộ trưởng lần đầu tiên đăng đàn.
Đã trả lời rất tốt Bộ trưởng Bộ Giao thông.
Vận tải Nguyễn Văn Thắng mới nhận nhiệm vụ được 7 tháng.
Nhưng mà Bộ trưởng đã nắm rất chắc các vấn đề, các nhóm vấn đề.
Và thậm chí kể cả những cái vấn đề rất nhỏ.
Đó là những cái dự án nhỏ ở một tỉnh nào đó.
Bộ trưởng có thể trả lời rất lưu loát.
Hoặc kể cả vốn này, kể cả tiến độ này, rồi kể cả những cái vướng mắc.
Thì tôi đánh giá rất cao.
Phát biểu kết thúc phiên chất vấn, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Phiên chất vấn, trả lời chất vấn đã kết thúc tốt đẹp.
Theo tinh thần rõ trách nhiệm và rõ giải pháp.
Nhưng có thành công tốt đẹp hay không?
Còn phụ thuộc vào kết quả thực hiện các cam kết và lời hứa của chính phủ, các thành viên chính phủ.
Đòi hỏi Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội, nhân dân, cử tri giám sát nghị quyết về hoạt động chất vấn tại kỳ họp.
Hướng tới kỷ niệm 98 năm ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
hai mươi tháng sáu năm một nghìn chín trăm hai mươi năm hai mươi một tháng sáu năm hai nghìn hai mươi
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức gặp mặt các cơ quan thông tấn báo chí.
Và tổ chức lễ phát động giải báo chí với chủ đề.
Vì an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an.
Lãnh đạo các bộ ngành, các cơ quan thông tấn báo chí.
Và các đơn vị trong công an nhân dân.
Thông tin về kết quả công tác báo chí truyền thông và phối hợp tuyên truyền.
Bảo đảm an ninh trật tự thời gian qua.
Thiếu tướng Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân nhấn mạnh.
Những dấu ấn nổi bật trong tuyên truyền về bảo đảm an ninh trật tự thời gian qua.
Cũng là kết quả tích cực của việc đẩy mạnh công tác phối hợp tuyên truyền.
Trong đó, Bộ Công an đã giao đơn vị chức năng.
Tổ chức xây dựng chương trình hợp tác với các cơ quan báo chí, truyền thông ngoài công an nhân dân.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân đã kịp thời tổ chức nhiều buổi tọa đàm, trao đổi.
Tích cực đưa các đoàn báo chí tác nghiệp thực tế tại công an các đơn vị địa phương.
Qua đó, các cơ quan báo chí đã đồng hành, phối hợp, kịp thời thông tin tuyên truyền.
Với nhiều bài viết, tác phẩm về các vấn đề an ninh trật tự.
Dự án, chuyên án lớn của Bộ Công an được dư luận quan tâm.
Các thành tích chiến công của lực lượng công an nhân dân.
Và chia sẻ những hiểm nguy thách thức của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm đã gửi lời chúc mừng và cảm ơn.
Đến các cơ quan báo chí, truyền thông đã quan tâm, phối hợp.
Giúp đỡ lực lượng công an nhân dân trong thời gian qua.
Đồng thời biểu dương sự công hiến, đóng góp quan trọng.
Của những người làm công tác báo chí nói chung.
Và báo chí trong Công an Nhân dân nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị thời gian tới.
Các đơn vị trong Công an Nhân dân và các cơ quan báo chí, truyền thông.
Cần tăng cường hơn nữa công tác phối hợp.
Trong đó ưu tiên tăng cường nội dung, thông tin toàn diện.
Đi vào chiều sâu, có trọng tâm, trọng điểm.
Trên các mặt công tác công an.
Xây dựng lực lượng, các nội dung lớn của lực lượng công an nhân dân.
Như việc thực hiện nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Đề án 06, các dự án luật.
Đối với báo chí Công an Nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đơn vị.
Tiếp tục đổi mới nội dung, hình thức.
Tập trung tuyên truyền các chủ trương.
Đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước và của Bộ Công an.
Các tấm gương người tốt, việc tốt trong công an nhân dân.
Đẩy mạnh đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch.
Bộ trưởng đề nghị Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Khẩn trương nghiên cứu xây dựng mô hình cơ quan truyền thông chủ lực đa phương tiện.
Chiến lược chuyển đổi số báo chí đến năm hai nghìn.
Định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Xây dựng đội ngũ làm báo vừa hồng vừa chuyên.
Tôn vinh những cá nhân đã có nhiều thành tích trong tuyên truyền bảo vệ an ninh trật tự.
Bộ trưởng Tô Lâm đã trao tặng kỷ niệm trương bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cho lãnh đạo các cơ quan báo chí trung ương.
Nhiều tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác tuyên truyền.
Cũng đã vinh dự được nhận bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an.
Nhân dịp này, Bộ Công an phối hợp với Bộ Thông tin và Truyền thông.
Hội Nhà báo Việt Nam đã phát động giải báo chí với chủ đề.
Vì an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Việc Bộ Công an tổ chức giải báo chí này đã khẳng định vị trí, vai trò của báo chí.
Đã và đang là cầu nối quan trọng giữa công an nhân dân với nhân dân.
Đồng thời thông qua các tác phẩm báo chí.
Phản ánh đậm nét hơn về các mặt công tác, nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân.
Những tấm gương, hình ảnh đẹp về lực lượng công an nhân dân.
Ghi nhận và tôn vinh những tác giả có tác phẩm xuất sắc.
Về đề tài vì an ninh Tổ quốc và bình yên cuộc sống.
Bộ Công an sẽ tổ chức lễ trao giải báo chí.
Vào đúng dịp kỷ niệm 100 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Kỷ niệm 80 năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Ngày hôm nay tại trường Đại học An ninh Nhân dân Tp Hcm.
Bộ Công an đã tổ chức hội thảo khoa học cấp bộ công tác.
Nghiệp vụ cơ bản của lực lượng an ninh nhân dân.
Trên không gian mạng, nhận thức và thực tiễn.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đến dự và chỉ đạo hội thảo.
Tại hội thảo, các đại biểu đã trao đổi các mặt công tác thời gian qua.
Như phát sinh nhiều vấn đề mới, hoạt động của các hệ loại đối tượng.
Diễn ra phức tạp trên không gian mạng.
Bên cạnh đó, công tác nghiệp vụ cơ bản.
Là những hoạt động nghiệp vụ có tính chất cơ sở, nền tảng rất quan trọng.
Trong hệ thống hoạt động nghiệp vụ của lực lượng an ninh nhân dân.
Được sử dụng để nắm tình hình, phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh.
Với các đối tượng hoạt động xâm phạm an ninh quốc gia.
Phát biểu chỉ đạo tại hội thảo, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh.
Tổ chức công tác nghiệp vụ cơ bản của lực lượng an ninh nhân dân.
Trên không gian mạng là hướng đi tất yếu.
Xong, đây là vấn đề mới, đòi hỏi nhận thức thực tiễn.
Cần làm sáng tỏ để có sự đồng thuận, tổ chức thống nhất hiệu quả.
Nội dung các tham luận đã bám sát chủ đề hội thảo.
Cơ bản đảm bảo tính khoa học toàn diện, đa dạng về lĩnh vực, vấn đề, cách tiếp cận, thông tin phong phú.
Rất nhiều tham luận có hàm lượng khoa học cao, góp phần luận giải.
Làm rõ những vấn đề về nhận thức, tư duy và thực tiễn công tác nghiệp vụ cơ quan.
Của lực lượng an ninh nhân dân trên không gian mạng.
Tôi đề nghị công an các đơn vị địa phương tập trung làm tốt một số công tác trọng tâm sau.
Nghiên cứu nắm vững những quan điểm chỉ đạo của Đảng về bảo vệ an ninh quốc gia trên không gian mạng.
Quan điểm chỉ đạo quy định của Bộ về nhiệm vụ giải pháp về công tác nghiệp vụ cơ bản.
Của lực lượng an ninh nhân dân trên không gian mạng.
Liên hệ với thực tiễn yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh mạng của công an các đơn vị địa phương.
Để rà soát, điều chỉnh, bổ sung các kế hoạch, phương án và tổ chức thực hiện hiệu quả.
Các cơ quan nghiên cứu, cơ sở đào tạo trong Công an Nhân dân.
Căn cứ nội dung đã thống nhất tại cuộc hội thảo hôm nay.
Để khẩn trương cập nhật, bổ sung, hoàn thiện chương trình, hệ thống giáo trình.
Tài liệu giảng dạy phù hợp với từng đối tượng cụ thể.
Trong khuôn khổ hội thảo, các đại biểu tập trung thảo luận về các vấn đề.
Như quan điểm tư tưởng chỉ đạo của Đảng, Nhà nước.
Quan điểm lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Công an.
Về công tác nghiệp vụ cơ bản của lực lượng an ninh nhân dân trên không gian mạng.
Thực tiễn triển khai công tác lực lượng an ninh nhân dân trên không gian mạng.